Đà Lạt, thành phố được nhiều người ví là thung lũng tình yêu, thiên đường mộng mơ và lãng mạn cho các cặp đôi yêu đương vào mùa hẹn ước.
Thời điểm này thì phố núi đang ngập tràn sắc xuân, hòa cùng với những giai điệu tình ca ngọt ngào.
Đà Lạt là sự lựa chọn tuyệt vời với những cặp đôi mùa Valentine, lễ tình nhân.
Tại thung lũng tình yêu đã diễn ra sự kiện hẹn ước tình yêu, điểm nhấn của mùa Valentine năm 2017 tại Đà Lạt.
Nơi đây đang hiện hữu một lễ đường đẹp như một thước phim quay chậm, cùng cung đường tình yêu ngập sắc hoa dành cho lễ cưới tập thể của 20 đôi uyên ương phố núi.
Mùa Valentine không chỉ có ý nghĩa với các cặp tình nhân, đôi lứa đang yêu, mà cũng là dịp để những trái tim cùng chung nhịp đập xích lại gần nhau, hâm nóng tình yêu, cùng nhau du ngoạn những xứ sở lãng mạn, và Đà Lạt là điểm đến lý tưởng của tình nhân. Cứ vào cái mùa này thì là gần mùa xuân, với lại vào một ngày.
Đặc biệt như 14 tháng 2 thì em cảm thấy rất là vui. Với lại là có rất là nhiều người ở đây thì em cảm thấy là giống như là có một sự đoàn kết của nhiều cô dâu chú rể ở Đà Lạt, cảm thấy rất là vui và hạnh phúc ạ. Thực sự đây là hôm nay một ngày đặc biệt, rất là vui. Đà Lạt mùa Valentine, quyện hòa giai điệu mùa xuân, nhịp điệu phố núi như bản Roman, miền Sơn Cước. Có lẽ thành phố tình yêu Đà Lạt sẽ mãi là nơi hẹn hò lãng mạn của những đôi uyên ương.